Tối ngày 12 tháng 12, tại Trung tâm Phụ nữ và Phát triển, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Câu lạc bộ Áo dài Việt Nam tổ chức chương trình triển lãm Áo dài Việt với chủ đề Áo dài mùa cưới năm 2000.
Triển lãm áo dài Việt chủ đề Áo dài mùa cưới năm 2020 cập nhật những xu hướng áo dài cưới mới nhất từ kiểu dáng, màu sắc đến chất liệu được các nhà thiết kế cập nhật và giới thiệu đến công chúng.
Đây cũng là nơi để các nhà thiết kế Việt trao đổi về kinh nghiệm, về những ý tưởng thiết kế mới nhất dành cho mùa cưới năm nay.
Nhắc đến áo dài là nhắc đến Việt Nam, là niềm tự hào, là khí chất Việt.
Các nhà thiết kế của Câu lạc bộ Áo dài Việt Nam mong muốn thông qua triển lãm áo dài Việt chủ đề Áo dài mùa cưới năm 2020, một lần nữa tôn vinh và quảng bá áo dài đến đông đảo giới mộ điệu và bạn bè quốc tế.